Nhân dân tỉnh Tiền Giang chuyên làm nông nghiệp và sản xuất kinh doanh nhỏ lẻ.
Hiện Tiền Giang có 4 khu công nghiệp, 4 cụm công nghiệp.
Đây là điều kiện cơ bản để phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Nhưng cũng là thách thức không nhỏ bởi đa số là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Người dân đa phần làm nghề nông nghiệp, kinh tế còn khó khăn.
Điều này đòi hỏi sự vào cuộc sát sao và sự sáng tạo trong công tác tuyên truyền các chính sách.
Về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế nơi đây.
Thấy có dấu hiệu đi xuống, hai ông bà đã mua thẻ bảo hiểm y tế.
Đến bây giờ, khi bà Năm bị bệnh tim, ông Hoành bị tai biến.
Thì thời gian ở viện của hai ông bà chẳng thể cân đếm nổi.
Ra ngoài bác sĩ cũng khám cũng vui vẻ, tận tình với mình.
Chứ không có gì.
Uống đầy đủ hết.
Tới giờ là phát thuốc uống.
Trong ngày đó uống mấy cử là ta phát ra người ta dặn dò mình.
Với tần suất liên tục phải đi bệnh viện như ông Hoanh, bà Năm.
Thì ngay cả những gia đình có điều kiện kinh tế khá giả cũng sẽ nhanh chóng trở nên khó khăn.
Thế nhưng với hai vợ chồng ông Hoanh, bà Năm, điều này lại không phải là mối bận tâm.
Toán thì ổng là nặng nè.
Thanh toán Sài Gòn về đây.
Tính ra cũng mười mấy 20 triệu nhờ có bảo hiểm.
Chứ đóng tiền đặng mổ là tới cả trăm triệu.
Mà được giảm giảm cũng được mấy hai chục, không biết giảm nhiêu, 20% cũng 20 luôn.
Tại vì mình có chuyển đi thì cũng đỡ.
Còn tôi thì bị tiêm này thì nó nhẹ ít hơn.
Lần nằm thì đóng 500 ngàn.
Rồi hả mà có thiếu thì tới chuyện mà xuất viện á, ta kêu đóng thêm.
Thì cũng cỡ triệu thôi chứ không có nhiều.
Còn có mình ông là kiện nặng.
Bị vụ tai biến nữa.
Chiếc thẻ bảo hiểm y tế được hai vợ chồng ông Hoanh ví như chiếc phao cứu sinh, giúp họ được khám chữa bệnh, được chăm sóc sức khỏe.
Mà không phải chịu gánh nặng kinh tế.
Vì thế mà cả gia đình ông bà có 6 người thì cả 6 đều tham gia thẻ bảo hiểm y tế.
Nhờ có bảo hiểm này giảm được.
mình đóng có hai chục phần trăm mà
Còn 80% là mình khỏi tốn tiền.
Ở xã Đạo Thạnh, hiện tỷ lệ tham gia bảo hiểm y tế lên tới gần 85%.
Trong đó có khoảng 600 hộ tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Để đạt được độ bao phủ này, có vai trò không hề nhỏ của những nhân viên đại lý thu bảo hiểm xã hội Tiền Giang.
Nếu hai vợ chồng ông bà Năm này nếu kỳ rồi nếu mà không có thẻ bảo hiểm.
Thì hai ông bà sẽ nằm vào lọt vào cái hộ cận nghèo.
Tại vì cái chi phí của ông kỳ rồi trên 100 triệu lận.
Rồi cả bả bả đi nằm bệnh viện hàng tháng.
Bà bị gì tim mạch á.
Hàng tháng nữa, khi khám hàng tháng thì cái chi phí rất lớn.
Tôi vận động với bà con ở vòng vòng đây.
Đó, thấy coi về cái của anh ba chị ba đó.
Nếu không có bảo hiểm thì vậy thôi.
Giờ bà con nên ráng tham gia bảo hiểm để bảo vệ trước cho mình.
Để tuyên truyền vận động người dân hiểu và tham gia.
Vào các chính sách an sinh xã hội.
Ông Phú đã áp dụng nhiều phương pháp khác nhau.
Đi từng ngõ, gõ cửa từng nhà, giải thích cặn kẽ từng vấn đề cho người dân hiểu.
Tôi đi đến tận nơi để vận động những người chưa tham gia.
Để tham gia bảo hiểm đây là để mà chờ những khi mình có những bệnh hiểm nghèo.
Để mình đỡ về cái viện phí.
Còn nếu mà mình không có bảo hiểm thì lúc đó mình đóng 100.
Thì một người mà nếu mà.
Vào cái cảnh mà trung bình thôi thì lâm vô cái bệnh giống như cái ông chủ hộ vừa rồi.
Thì đã nằm vào cái diện nghèo rồi.
Thành ra cái bảo hiểm y tế để cho mà hỗ trợ cho những người có bị bệnh nhiều.
Hiện mỗi tháng ở xã Đạo Thạnh, trung bình có khoảng từ 20 đến 30 người mới tham gia bảo hiểm y tế.
Cộng với việc duy trì cả những số thẻ đã có, tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế nơi đây đang ngày càng tăng.
Còn đây là gia đình anh Nguyễn Tuấn Phương. Ngôi nhà khang trang với vườn cây xanh tốt nằm ngay giữa cù lao Thới Sơn.
Một địa điểm hút khách du lịch nổi tiếng của Tiền Giang.
Với kinh tế khá giả từ làm vườn cây cảnh hoa trái.
Anh có điều kiện tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện từ năm 2000.
Trong cái chương trình của bảo hiểm thành phố Mỹ Tho.
Khi mà vận động bà con tham gia bảo hiểm y tế.
Thì song song đó thì có cái bảo hiểm.
Hội tự nguyện và triển khai cùng một lúc.
Thì sau khi đọc được cái tờ bướm cái bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Thì tôi làm nhân dân thì thấy nó cũng có lợi ích đối với mình sau này.
Không chỉ có nhận thức về những lợi ích lâu dài khi tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Mà anh còn mua thẻ bảo hiểm y tế cho cả gia đình 5 người.
Với tâm niệm san sẻ, giúp đỡ nhau trong cộng đồng.
Bảo hiểm y tế hộ gia đình thì nói đúng ra.
Thì mình khi mà mình là một thành viên của cộng đồng xã hội.
Có một chung một cộng đồng thì đúng ra mình còn tham gia bảo hiểm y tế để cùng chia sẻ cho mọi người.
Ví dụ như khi lúc mình đau yếu thì có những người khác chia sẻ lại cho mình.
Và những khi mình không có đạo yết thì mình dùng cái tiền đó để chia sẻ lại cho những người khác.
Thì nó rất là cần thiết.
Để mỗi người dân hiểu và tham gia vào các chính sách an sinh xã hội như nơi đây.
Là sự góp sức không hề nhỏ của đội ngũ những cán bộ ngành bảo hiểm khi thường xuyên đổi mới phương thức tuyên truyền.
Thực hiện cái tiêu chí bảo hiểm y tế toàn dân trên địa bàn thành phố là phải đạt là 79% dân số tham gia bảo hiểm y tế.
Tuy nhiên thì cuối năm 2017 đó thì chỉ mới 75% thôi.
Cái sự phấn đấu từ đầu năm cho đến giờ này.
Thì cả cái hệ thống chính trị của thành phố đã vào cuộc.
Và chỉ đạo.
Rất là quyết liệt với nhiều cái đảng văn, cũng như là Ủy ban nhân dân thành phố cũng chỉ đạo rất là nhiều cái văn bản.
Thậm chí lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố trực tiếp đến Ủy ban nhân dân các xã để kiểm tra cái tỷ lệ bao phủ dân số.
Và đề ra các giải pháp và chỉ đạo các giải pháp thiết thực để cho Ủy ban nhân dân các phường xã thực hiện.
Tính đến nay thì trên địa bàn tỉnh có khoảng trên 470.000 người tham gia bảo hiểm y tế.
Chiếm khoảng 60.
Trong cái nhóm thuộc đối tượng tham gia theo hộ gia đình.
Bình quân tăng một năm thì khoảng là 30% trên tổng số cái nhóm này.
Tức là khoảng hơn 90.000 người trên một năm tham gia.
chiếm cái tỷ trọng là ba mươi ba trong tổng số người có thể đến tổng tỉnh
có khoảng ba

Tỷ lệ tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện trên địa bàn vẫn còn thấp.
Nếu tính riêng thành phố Mỹ Tho.
Hiện chỉ có vài chục người tham gia loại hình bảo hiểm này.
Nhìn chung thì ở trên địa bàn thành phố Mỹ Tho đó.
Thì cũng đã vận động, cũng làm rất là nhiều cái giải pháp.
Để tuyên truyền cái chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Tuy nhiên thì cũng còn gặp rất là nhiều khó khăn.
Trong vấn đề cơ chế chính sách là chủ yếu.
Ví dụ như là bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Thì chỉ có hai chế độ hưu trí và tử tuất thôi.
Như vậy thì cái nhu cầu của mọi người dân.
Cũng có cái nhu cầu là ốm đau, thai sản hay tai nạn.
Lao động bệnh nghề nghiệp trong quá trình lao động sản xuất.
Ở tại gia đình họ cũng có nhu cầu đó.
Tuy nhiên thì hiện nay thì mình chưa mở được cái này.
Thì vận động cái bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Hình như là hầu như là chưa có vận động nhiều trong dân, chưa tham gia.
Thực tế tại Mỹ Tho cho thấy.
Ngoài số lượng cán bộ không chuyên trách xã, phường, ấp, khu phố.
Được ngân sách hỗ trợ tham gia mức đóng bảo hiểm xã hội.
Thì việc tuyên truyền mở rộng sang các đối tượng kinh doanh tự do khác.
Trên địa bàn là vô cùng khó khăn.
Nếu không có những đột phá về chính sách.
Từ 1 tháng 1 2018 đó thì mình có cái theo cái luật đó.
Quy định thì có được hỗ trợ theo cái mức tỷ lệ đóng.
Cho số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Như vậy thì hộ nghèo, nếu là mình hộ nghèo thì được hỗ trợ là 30%.
Hộ cận nghèo thì được hỗ trợ 25%.
Và hộ bình thường thì hỗ trợ 10% theo cái chính sách.
Và trên cái cơ sở đó thì Bảo hiểm xã hội thành phố cũng.
Cố gắng là chấp hành cái sự chỉ đạo quyết liệt của thành ủy.
Để thực hiện đến 2021 đó.
Thì phải làm sao cái tỷ lệ dân số tham gia bảo hiểm xã hội nói chung.
Trên địa bàn thành phố phải đạt là 25.
Như vậy thì đến giờ này thì trên địa bàn thành phố cũng đạt 20.
Dân số tham gia bảo hiểm xã hội.
Còn bảo hiểm xã hội tự nguyện thì nếu đẩy mạnh.
Thì sẽ góp phần vào cái số bảo hiểm xã hội này.
Trước những khó khăn đó, Bảo hiểm xã hội tỉnh Tiền Giang.
Đã kịp thời báo cáo tham mưu lãnh đạo tỉnh.
Chủ động phối hợp với các sở ngành địa phương.
Tính đến nay, toàn tỉnh đã có
293 người tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Bình quân tăng gần 90.000 người một năm.
149 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Tuy nhiên, để tăng độ bao phủ chính sách xã hội hơn nữa.
Thì vẫn còn đó những rào cản về chất lượng y tế.
Nhiều người dân thì người ta cũng am hiểu về.
Cái chính sách bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Là chia sẻ cộng đồng.
Nhưng mà cũng vẫn còn cái tư tưởng là.
Khi tham gia thì phải được là thăm khám.
Để chăm sóc sức khỏe của mình.
Cái thứ hai nữa đó là nhiều người cũng tham gia.
Nhưng mà tham gia trong một cái thời gian ngắn.
Để có cái nhu cầu khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Rồi sau đó lại ngưng tham gia.
Có những cái trường hợp nhiều người đã tham gia nhiều năm rồi.
Nhưng là sau thời gian thì cũng không có sử dụng.
Nhiều cái lần đi khám chữa bệnh.
Thấy sức khỏe vẫn còn tốt thì phải tiếp tục là dừng tham gia.
Do đó thì cũng.
Gặp cái khó.
Số hộ gia đình thực ra là kinh tế rất là khá giả.
Nhưng mà người ta cũng lại có cái nhu cầu khám chữa bệnh.
Theo cái quyền lợi cá nhân.
Tức là người ta có tiền.
Người ta đi khám ở các cái tuyến trên.
Mà không phải đăng ký khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Một cái trường hợp nữa thì.
Vẫn còn một đại bộ phận người dân.
Mặc dù là sống bằng cái nghề nông, nghề trồng trọt.
Nhưng mà thường xuyên bị mất mùa, rớt giá.
Do đó thì vào những cái thời điểm như thế.
Thì.
Đến cái lúc đáo hạn tham gia lại.
Bởi như thế thì người dân người ta cũng mất.
Rất là ngán ngại.
Do đó thì cũng dừng tham gia.
Trên địa bàn tỉnh Tiền Giang.
Nhất là cái tuyến cơ sở.
Thì hầu hết gần như quá tải.
Do đó thì người dân đi khám chữa bệnh.
Ban đầu mất rất là nhiều thời gian chờ đợi.
Để được khám thì bỏ.
Cái ngày công lao động ở gia đình.
Do đó thì cái tâm lý người dân cũng rất là ngán ngại.
Đi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Thì hộ dân cũng là.
Cũng không muốn tham gia.
Thực tế này đòi hỏi bảo hiểm xã hội.
Phải phát huy hơn nữa vai trò của ngành.
Trong công tác giám sát.
Nhằm nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Đặc biệt là y tế tuyến cơ sở.
Để bảo đảm quyền lợi cho người tham gia bảo hiểm y tế.
Bảo đảm quyền được chăm sóc sức khỏe.
Quyền được an sinh xã hội của người dân.
Hiện nay thì Bảo hiểm xã hội Tiền Giang cũng.
Có một cái mối liên hệ rất là chặt chẽ.
Với Sở Y tế.
Cũng như thường xuyên.
Có những cái trao đổi khó khăn vướng mắc.
Trong cái quá trình tổ chức thực hiện khám chữa bệnh.
Cho người dân trên địa bàn.
Với các cơ sở y tế.
Cái công tác mà phối hợp thì.
Đã thường xuyên đẩy mạnh tháo gỡ rồi.
Một mặt thì cơ quan bảo hiểm xã hội cũng là.
Thực hiện cái công tác là giám định điện tử.
Gian lận online.
Thì tất cả các cái chi phí mà khám chữa bệnh.
Cũng được công khai và kịp thời đưa lên cổng.
Để đảm bảo quyền lợi cho người tham gia bảo hiểm y tế.
Xác định việc mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế, bảo đảm quyền lợi cho người tham gia.
Là nhiệm vụ trọng tâm.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Tiền Giang tới đây.
Sẽ tiếp tục tăng cường tuyên truyền.
Bằng nhiều hình thức phong phú, đa dạng.
Làm cho người dân nâng cao nhận thức.
Và từ đó tích cực tham gia.
Song song với đó.
Bảo hiểm xã hội Tiền Giang cũng thực hiện công khai thủ tục.
Theo hướng đơn giản cho người tham gia.
Mà không yêu cầu bổ sung.
Bất kỳ giấy tờ gì.